Rút khỏi văn kiện này. Ông Kharadi cũng kêu gọi các nước châu Âu dồn nguồn lực và tạo điều kiện để tiến hành hoạt động giao dịch với Iran. Hôm qua, ít nhất 14 người đã thiệt mạng và 50 người bị thương.
Sau khi rạp lớn được dựng cho một sự kiện tôn giáo tại bang Rajasthan, miền Tây Ấn Độ đổ sập do bão cát.
Theo nhà chức trách sở tại, một số người đã thiệt mạng do bị điện giật khi rạp đổ sập khiến đường dây điện bị hở.
Trong khi một số người bị đất đá rơi xuống, nhà chức trách đã nhanh chóng triển khai công tác cứu hộ tại hiện trường.
Những người bị thương đã nhanh chóng được chuyển tới bệnh viện.
Thủ tướng Ấn Độ cũng đã gửi lời chia buồn đến thân nhân những người thiệt mạng.
Ngày 23 tháng 6, 37 người di cư đã được lực lượng chức năng Manta cứu sống khi đang lênh đênh trên vùng biển ngoài khơi nước này.
Nhóm người di cư này đến từ Pakistan, Nepal, Sudan cũng như Syria và được một tàu cứu hộ Manta cứu nạn.
Sau khi gửi tín hiệu cầu cứu thông qua một dịch vụ hỗ trợ người tị nạn trên biển.
Những người này đã được đưa tới căn cứ hải quân tại khu vực ngoại ô thủ đô Valletta.

Giao thông, nông nghiệp và quản lý rác thải nhằm giúp Ireland đạt mục tiêu giảm lượng carbon phát thải xuống còn không đến năm 2050.
Thủ tướng Ireland Leo Varadkar nhấn mạnh cách tiếp cận này sẽ khuyến khích người dân và các doanh nghiệp thay đổi hành vi.
Và tiếp thu những công nghệ mới thông qua các sáng kiến, quy định và thông tin.
Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.